Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở một cửa xả đáy vào hồi 13 h ngày 3 tháng 9 năm 2018.
Mực nước Hồ Hòa Bình đang còn ở mức 115 m. Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực miền núi phía Bắc đang có mưa to, mưa lớn diện rộng khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Trước tình hình hiện nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có công điện gửi các sở, ban ngành, cơ quan chức năng tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết, đặc biệt là lưu lượng nước đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.